Trước đó vào khoảng tháng 1 năm 2022, Phấn quen biết với ông Trần Văn Hỏi, chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp và tự giới thiệu đang công tác tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Đến ngày 8 tháng 3 năm 2022, Phấn đến nhà ông Hỏi và mượn 15 triệu đồng để phục vụ truy bắt tụ điểm tệ nạn xã hội tại địa phương.
Sau khi cho mượn, ông Hỏi không liên lạc được với Khuấn.
Biết mình bị lừa, ông đã trình báo cơ quan công an.
Công an huyện Tháp 10 đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Bắt giữ đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, Huấn thừa nhận giả danh cảnh sát hình sự để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua thì Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang liên tục nhận được tin báo về một nhóm đối tượng.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật trang sức táo tợn trên địa bàn, gây nguy hiểm đặc biệt cho người tham gia giao thông.
Trước tình trạng trên, lực lượng công an huyện đã nhanh chóng xác lập chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Sáng ngày 2 tháng 3, chị Lê Ngọc Quyên chở con trai nhỏ từ nhà đến trường học.
Khi đến đoạn đường vắng thì bị hai đối tượng lạ mặt điều khiển xe mô tô áp sát.
Khiến xe mẹ con chị Quyên mất lái.
Nhân cơ hội đó, chúng bất ngờ giật đi sợi dây chuyền 2,7 chỉ vàng của chị Quyên.
Đang đeo trên cổ rồi tăng ga tẩu thoát.
Bận áo thì cũng cổ trụi vậy nè, cổ trụi không có bận áo phát, cổ trụi ấy rồi đưa cái sợi dây ra ngoài đó, rồi mình y cũng chỗ đó đó rồi thôi ở gần thì thôi mình bận làm gì phần giấc sáng nữa. Nó giật được rồi nó chạy rất là nhanh.
Sau đó mình mới rượt theo, mình vừa la vừa ấy coi có ai mà tiếp mình vậy đó.
Rồi cũng theo cũng khoảng một đoạn 100 ngoài thước vậy đó.
Thấy nó chạy quá nhanh rồi mình đang chở bé nữa.
Sợ đây té rồi gây tai nạn cho bé nguy hiểm nữa, sau đó mình mới bỏ cuộc.
Nhận thấy mức độ nguy hiểm của các vụ việc, Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã nhanh chóng xác lập chuyên án, triển khai các biện pháp điều tra, đấu tranh.
Sàng lọc các đối tượng nghi vấn, thu thập chứng.
Cứ cụ thể. Qua đó, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Minh.
Và Nguyễn Văn Đại cùng chú tại xã Phú Hiệp, huyện Phú Tân. Đối tượng chủ yếu nó nhắm vào phụ nữ là chính. Phụ nữ thường đi ở các chợ khu đông người á, thì phát hiện phụ nữ đeo nữ trang thì chúng ta theo dõi trước rồi. Sau đó dùng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt 4 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Mỗi khi cần tiền tiêu xài, các đối tượng sẽ rủ nhau sử dụng xe máy đi vòng quanh các khu vực vắng người vào sáng sớm.
Tìm kiếm và tiếp cận chủ yếu những người phụ nữ đeo nhiều trang sức trên người, không có khả năng chống trả.

Hành vi của các đối tượng có thể trực tiếp gây nguy hiểm đến tính mạng của người bị hại, những người tham gia giao thông.
Chính vì vậy, chủ động cảnh giác trong mọi hoàn cảnh chính là điều mọi người cần ghi nhớ để hạn chế tối đa việc kẻ xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Lợi dụng lúc các trạm biến áp tại công trình bơm nước đang thi công chưa vận hành.
Một nhân viên điện lực ở Kiên Giang đã lấy trộm hàng chục cái bình biến áp và các thiết bị có liên quan tới các công trình này.
Có giá trị lên tới 2 tỷ đồng đem bán lấy tiền trả nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Phi Long.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Tân Hiệp về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 2 năm hai nghìn.
Long đã ba lần thuê một nhóm người đến tháo gỡ, lấy trộm 33 bình biến áp và các thiết bị khác.
Tại một trạm bơm trên địa bàn huyện Tân Hiệp.
Long thuê ghe và xe tải trở về huyện Rồng Riềng đem bán được 360 triệu đồng.
Làm thiệt hại tài sản của điện lực huyện Tân Hiệp số tiền trên 2 tỷ đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Tân Hiệp đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Vào cuộc điều tra và nhanh chóng phát hiện Long chính là thủ phạm, tiến hành bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Công an phường 9 thành phố Sóc Trăng bắt quả tang 11 đối tượng đang tham gia đánh bạc, thu giữ trên chiếu bạc 15 triệu đồng.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 3.
Tại khóm 5 phường 9 thành phố Sóc Trăng, lực lượng công an bắt quả tang 11 đối tượng đang sát phạt nhau.
Dưới hình thức đánh bài binh sáu lá ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 11 xe mô tô, 7 điện thoại di động, số tiền trên 15 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên cho biết vào lúc 21 h ngày hôm qua 17 tháng 3.
Lực lượng công an huyện đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ, giết mổ cá thể hổ để nấu cao.
Đây là động vật thuộc nhóm 1B, danh mục bảo vệ động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Vào thời điểm trên, lực lượng chức năng phát hiện ba đối tượng gồm Lường Văn Anh, Ngô Sĩ Thành, Ngô Sĩ Tiến.
Đang dùng kích điện và dao để giết cá thể hổ tại nhà riêng của Lường Văn Anh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tiến hành thu giữ một cá thể hổ nặng khoảng 220 kg đã chết.
Ba con dao, một bộ kích điện, một xe ô tô và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua cá thể hổ sống tại Nghệ An.
Sau đó dùng xe ô tô vận chuyển.
Về Điện Biên giết thịt để nấu cao bán kiếm lời.
Công an thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ cháy nghiêm trọng chợ Thanh Lương xảy ra vào đêm ngày hôm qua 17 tháng 3.
Khoảng 23 h 30 phút đêm ngày 17 tháng 3, người dân sống quanh chợ Thanh Lương, ấp Thanh Trung, xã Thanh Lương.
Thị xã Bình Long phát hiện lửa bất ngờ bùng phát.
Trong kiosk của bà Nguyễn Thị Liên nằm giữa chợ Thanh Lương.
Nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy huyện Lộc Ninh, công an tỉnh Bình Phước đã điều động 5 xe chữa cháy.
Cùng hơn 30 chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường phối hợp với công an địa phương và người dân khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, khu vực xảy ra cháy chứa nhiều vật liệu dễ bắt lửa nên lửa bùng phát rất dữ dội.
Tốc độ lan nhanh nên chỉ trong vòng thời gian ngắn, hàng chục kiosk đã bị lửa bao trùm.
Vì vậy công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, với sự cố gắng tích cực, sau hơn 4 tiếng đồng hồ, đến khoảng 4 giờ sáng ngày 18 tháng 3.
Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế được ngọn lửa.
Tuy nhiên, vụ cháy cũng làm thiêu rụi 64 kiosk của 35 hộ tiểu thương chợ Thanh Lương, gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên tiếp trong 2 ngày 15 và 16 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với công an các tỉnh Long An và Bình Thuận.
Bắt gọn hai đối tượng truy nã là Bùi Văn Tuân và Bùi Văn Trung và Vi Xuân Tuấn đang lẩn trốn tại các địa phương này.
Và vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã di lý hai đối tượng về đến địa phương.
Đối tượng Bùi Văn Trung trú tại xã Đại Quang, huyện Đại Lộc.
Bị truy nã theo quyết định truy nã đặc biệt về hành vi cố ý gây thương tích.
trước đó ngày ba tháng một năm hai nghìn mười năm
2020, Trung đã dùng dao chém nhiều nhát vào Lê Ngọc Tuấn trú tại huyện Đại Lộc, gây thương tích 46%.
Sau khi gây án, Trung đã bỏ trốn khỏi địa phương, vào thành phố Phan Thiết, Bình Thuận sinh sống.
Đối tượng Vi Xuân Tuấn, trú tại xã Phước Thành, huyện Phước Sơn.
Bị truy nã theo quyết định truy nã nguy hiểm về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó ngày 21 tháng 2 năm 2016, do mâu thuẫn với Trịnh Kỳ Anh.
Tuấn đã cầm dao chém vào đầu của anh gây thương tích hai mươi.
Sau đó bỏ trốn khỏi địa phương đến huyện Đức Hòa, tỉnh Long An làm công nhân.
Hiện hai đối tượng đã được bàn giao cho công an các địa phương liên quan điều tra xử lý.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng.
Về tội cướp tài sản, đối tượng Tạ Quang Dũng sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 6.
Xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Nguyễn Huy Tuấn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 9.
Xã Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Thủy.
Tỉnh Phú Thọ là đối tượng Thiều Quang Đức, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 5.
Xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi